Ngày 27 tháng 7, thực hiện công tác bảo đảm an toàn công trình thủy lợi trong mùa mưa lũ năm 2018.
Đoàn kiểm tra của Tổng cục Thủy lợi, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Việt Nam.
Đã đến kiểm tra đánh giá hiện trạng an toàn hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Đoàn đã đi kiểm tra tình hình thực tế tại hồ Phai Luông, xã Hợp Thành và hồ Bản Cườm, xã Thạch Đạn, huyện Cao Lộc.
Tại các hồ đập mà đoàn kiểm tra thực tế, đoàn kiểm tra đánh giá cao công tác quản lý an toàn hồ đập của tỉnh Lạng Sơn.
Đồng thời đề nghị trong mùa mưa bão năm nay, Lạng Sơn cần tiếp tục quan tâm xây dựng tốt phương án quản lý hồ đập.
Phòng chống lụt bão không chỉ xây dựng phương án tích nước của hồ chứa mà còn làm tốt phương án chống lũ lụt cho vùng hạ du.
Lạng Sơn có 271 hồ chứa nước, trong đó công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên khai thác công trình thủy lợi của tỉnh.
Quản lý 124 hồ, Ủy ban nhân dân các huyện thành phố quản lý 147 hồ.
Tuy nhiên, vẫn còn có 22 hồ do được xây dựng lâu năm, nhiều hạng mục đã xuống cấp, đã bị hư hỏng và một số hồ không tích nước.